Sau một thời gian tăng lên ở mức cao, giá cá tra giống tại nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long liên tục giảm mạnh trở lại trong những tuần gần đây và hiện giá giảm gần 50% so với cách đây hơn một tháng.
Tại nhiều địa phương ở thành phố Cần Thơ và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long như An Giang, Đồng Tháp, cá tra giống loại khoảng 30 đến 35 con một kg, khoảng 25.000 đến 30.000 đồng một kg.
Loại 6 con trên 1 kg khoảng 35 đến 40 đồng một kg. Giá giảm do gần đây người dân tại nhiều địa phương đẩy mạnh sản xuất cá tra giống.
Ngoài ra, nguồn cung cá cha giống tại nhiều địa phương cũng tăng nhờ thời tiết thuận lợi cho sản xuất cá giống.
Giá cá tra giống giảm mạnh nhưng nhìn chung vẫn đang ở mức khá cao so với cùng kỳ nhiều năm trước, nhờ giá cá tra nguyên liệu ở mức cao, kích thích người dân đầu tư nuôi cá.
Hiện giá cá tra nguyên liệu tại nhiều địa phương đồng bằng sông Cửu Long ở mức từ 30.000 đồng.